Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, chiều nay, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và phu nhân Aki Abe.
Đã đến sân bay Nội Bài vào đầu giờ chiều nay, bắt đầu chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 16 đến ngày 17 tháng 1.
Lễ đón chính thức Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và phu nhân đã diễn ra trọng thể tại Phủ Chủ tịch. Thủ tướng Nguyễn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Abe cùng duyệt đội danh dự. Chuyến thăm lần này diễn ra trong bối cảnh.
lễ đón thủ tướng nhật bản shinzo abe theo nghị lễ nhà nước

Trong chuyến thăm lần thứ nhất năm 2006, ông Abe đã xác lập khuôn khổ quan hệ hướng tới xây dựng quan hệ đối tác chiến lược.
Đặt tiền đề cho việc nâng cấp quan hệ hai nước lên cấp này vào năm 2015.
Chuyến thăm thứ hai diễn ra vào năm 2013, ngay sau khi ông được bầu làm thủ tướng nhiệm kỳ hai.
Sau lễ đón chính thức, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Đã có cuộc hội đàm và chứng kiến lễ ký kết văn kiện giữa đại diện hai nước.